Tại tỉnh Quảng Nam, Phó Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân cùng đoàn công tác đã đến thăm.
Tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ nghèo, cận nghèo, công nhân lao động.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Phó Chủ tịch nước đề nghị Quảng Nam tiếp tục quan tâm đầu tư cho các thiết chế văn hóa.
Xã hội, y tế, giáo dục, những phúc lợi xã hội thiết thực nhất cho người dân.
Nhất là những vùng sâu, vùng xa, vùng căn cứ cách mạng, giúp người dân có chất lượng cuộc sống.
Ngày càng cao, tiếp cận với sự phát triển chung của đất nước.
Phó Chủ tịch nước đã trao quà tặng các gia đình chính sách, người nghèo, công nhân lao động.
Trẻ em có hoàn cảnh khó khăn, các bệnh nhân đang điều trị tại khoa ung bướu.
Và tặng biểu trưng 500 triệu đồng hỗ trợ xây dựng nhà tình nghĩa trên địa bàn tỉnh.